An toàn giao thông quốc gia. 6 tháng đầu năm 2019, công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông đã có những chuyển biến tích cực.
Tai nạn giao thông giảm cả ba tiêu chí, giảm 641 vụ, giảm 311 người chết và giảm 679 người bị thương.
Dịch vụ vận tải cơ bản đã đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân trong các dịp cao điểm.
Việc Bộ Công an ra quân thực hiện cao điểm kiểm tra xử lý vi phạm về ma túy.
Nồng độ cồn đối với lái xe kinh doanh vận tải, xử lý vi phạm về mũ bảo hiểm.
Đối với người đi mô tô xe máy đã góp phần quan trọng trong việc nâng cao ý thức tuân thủ pháp luật của người dân.
Tuy nhiên, tình hình trật tự an toàn giao thông vẫn diễn ra phức tạp.

Thủ tướng đã nghe các tham luận về những tồn tại, hạn chế và nguyên nhân gây ra tình trạng tai nạn giao thông hiện nay.
Đồng thời các tham luận cũng đề ra phương hướng giải pháp trong 6 tháng cuối năm của từng địa phương.
Thưa quý vị, chiều nay tại tỉnh Vĩnh Long, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Đã tổ chức lễ trao học bổng cho học sinh nghèo, trao nhà tình nghĩa cho các gia đình chính sách.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tới tham dự buổi lễ.
Cùng dự có đồng chí Đào Ngọc Dung, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Tại buổi lễ, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã vận động các nhà tài trợ trao 200 suất học bổng.
Bộ sách giáo khoa cho học sinh có hoàn cảnh khó khăn, hỗ trợ kinh phí xây dựng hai công trình cầu giao thông.
Với tổng số tiền hơn 2,6 tỷ đồng.
Dịp này, tỉnh Vĩnh Long cũng trao 64 tỷ đồng được vận động từ nhiều nguồn tài trợ.
Để hỗ trợ xây dựng nhà tình nghĩa và tôn tạo nghĩa trang liệt sĩ tỉnh Vĩnh Long.
Cùng ngày, Chủ tịch Quốc hội cùng đoàn công tác và lãnh đạo tỉnh Vĩnh Long đã đến thăm các gia đình.
Người có công trên địa bàn thành phố.
Đoàn cũng đến thăm, viếng khu lưu niệm cố Chủ tịch Hội đồng Bộ trưởng Phạm Hùng.
Thăm khu lưu niệm Thủ tướng Chính phủ Võ Văn Kiệt.
Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã chính thức khai trương trang thông tin điện tử.
Nhằm phục vụ công tác quản lý, lãnh đạo chỉ đạo của Đảng đoàn, Ban thường trực Ủy ban.
Góp phần phổ biến tuyên truyền, củng cố khối đại đoàn kết toàn dân tộc trong tình hình mới.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã tới dự và phát biểu chỉ đạo.
Giao diện trang thông tin điện tử Mặt trận Tổ quốc Việt Nam không chỉ được thiết kế hiện đại.
Thân thiện với người sử dụng mà nội dung còn đa dạng phong phú với nhiều mục như giới thiệu.
Về Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, cập nhật các hoạt động của lãnh đạo, cán bộ Ban Thường trực.
Và hệ thống mặt trận các cấp, các cuộc vận động, phong trào thi đua, chương trình phối hợp với các tổ chức thành viên.
Được thiết kế với yêu cầu trở thành trung tâm tích hợp dữ liệu về thông tin, phục vụ vai trò liên kết.
Trao đổi thông tin trực tuyến trên môi trường mạng, hỗ trợ công tác quản lý lãnh đạo, chỉ đạo.
Đồng thời thúc đẩy tiến trình số hóa các mặt hoạt động của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đóng góp tích cực cho quá trình cải cách hành chính và cải cách chế độ công chức công vụ.
Nhân dịp này, đồng chí Trần Thanh Mẫn đã trao quyết định bổ nhiệm trưởng ban biên tập trang thông tin điện tử.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cho ông Vũ Văn Tiến, Ủy viên Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Trưởng ban tuyên giáo, tổng biên tập tạp chí Mặt trận.
Thưa quý vị, sáng nay Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp đã tổ chức lễ ký kết triển khai đề án.
Hỗ trợ học sinh sinh viên khởi nghiệp đến năm 2025 với hai tập đoàn Vingroup và Trung Nguyên.
Và công ty cổ phần BPO Mắt Bão của Hàn Quốc.
Sự kiện này ghi dấu ấn các tập đoàn lớn tại Việt Nam hỗ trợ học sinh sinh viên.
Tại các cơ sở đào tạo nghề, khởi nghiệp trong bối cảnh hội nhập quốc tế.
Đề án hỗ trợ học sinh sinh viên khởi nghiệp đến năm 2025 đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Trong quyết định số 1665 và được Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa mới ban hành kế hoạch triển khai.
vào tháng bảy năm hai nghìn mười chín
Với sự hợp tác trên nhiều phương diện với các tập đoàn lớn như Vingroup, Trung Nguyên.
Sẽ thúc đẩy tinh thần khởi nghiệp và tự tạo việc làm của học sinh, sinh viên sau khi tốt nghiệp.
Việc triển khai đề án sẽ tập trung vào 5 nhiệm vụ chính.
Bao gồm tạo môi trường hỗ trợ khởi nghiệp trong các cơ sở giáo dục nghề nghiệp.
Bên cạnh đó sẽ hỗ trợ nguồn vốn cho dự án khởi nghiệp, ý tưởng khởi nghiệp của học sinh, sinh viên.
Và cuối cùng là hoàn thiện cơ chế chính sách hỗ trợ học sinh sinh viên khởi nghiệp.
Thưa quý vị, những năm gần đây,
thương mại điện tử và môi trường hỗ trợ khởi nghiệp đã được tập trung vào năm nhiệm vụ chính

Đây là kênh phân phối hiện đại và ngày càng phổ biến trong xã hội.
Nhưng từ đó mà nhiều hành vi gian lận thương mại điện tử và mạng xã hội cũng ra đời.
Và nhiều đối tượng đã lợi dụng các nền tảng online này để kinh doanh hàng giả, hàng lậu.
Để lách luật, trốn thuế, khiến lực lượng chức năng khó xử lý triệt để.
Đây là kho hàng nằm trên đường Phạm Hùng, quận Nam Tử Liêm, Hà Nội.
Vừa bị các lực lượng chức năng kiểm tra đột xuất và phát hiện nhiều sai phạm.
Các mặt hàng gồm nhiều chủng loại từ thực phẩm, đồ gia dụng, giấy dép giả nhãn hiệu nổi tiếng của nước ngoài.
Thậm chí là cả mặt hàng cấm như thế này và tất cả đều không có hóa đơn chứng tử.

thậm chí là cả mặt hàng gồm nhiều chủng loại từ thực phẩm đồ do dụng giấy dép giả nhãn hiệu nổi tiếng của nước ngoài

An ninh công nghệ cao thì mới có được những cái dữ liệu để tiến hành kiểm tra.
Kinh doanh thương mại điện tử và dùng mạng xã hội để quảng cáo bán hàng đang diễn ra khá phổ biến hiện nay.
Song nhiều đối tượng đã thiết lập trang web mà không thông báo với cơ quan quản lý nhà nước.
Để kinh doanh hàng lậu, hàng giả, hàng cấm, trốn thuế gây khó khăn cho các cơ quan chức năng trong quá trình xử lý.
Thì chúng ta đều biết đó là môi trường ảo. Mà đã ảo thì không phải lúc nào chúng ta cũng sờ nắm được và chúng ta cũng chưa có những cái phương thức cụ thể hay chưa có một cái quy chuẩn để chúng ta bắt giữ. Có những cái tôi phải đến cơ quan thừa phát lại để chứng minh là tại thời điểm này có những cái giao kết này trên những cái giao diện của thương mại điện tử, của mạng xã hội, để đưa đó vào những cái hành vi cụ thể để củng cố hồ sơ với xử lý được. Chỉ trong một tháng qua, đội quản lý thị trường số 1, Cục Quản lý Thị trường thành phố Hà Nội.
Đã kiểm tra hơn 40 vụ vi phạm hàng lậu, gian lận thương mại điện tử, tịch thu và tiêu hủy gần 20 sản phẩm.
Trong đó có hàng nghìn sản phẩm dệt may giả xuất xứ từ Trung Quốc sang thành Việt Nam.
Tiếp nối chương trình, Hòa Bình tăng cường kiểm tra xử lý người điều khiển phương tiện sử dụng chất kích thích khi tham gia giao thông.
Nguy cơ cháy rừng trên diện rộng tại tỉnh Quảng Trị.
Thưa quý vị, thời gian qua, trên địa bàn tỉnh Hòa Bình, tình trạng các lái xe sử dụng chất kích thích.
Và dẫn đến nhiều vụ tai nạn nghiêm trọng có chiều hướng gia tăng.
Điều này đòi hỏi các cơ quan chức năng phải tăng cường kiểm soát.
Để giảm thiểu các vụ tai nạn do lái xe sử dụng chất kích thích gây ra.
Từ tháng 4 năm nay, Công an tỉnh Hòa Bình đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức, ý thức của người tham gia giao thông về việc chấp hành các quy định của pháp luật.
Trong việc bảo đảm trật tự an toàn giao thông, tập trung xử lý nghiêm người điều khiển tham gia giao thông.
Vi phạm quy định về nồng độ cồn và sử dụng chất ma túy.
Các phòng chức năng cảnh sát giao thông tỉnh Hòa Bình hoạt động 24 trên 24 giờ trên các tuyến giao thông trọng điểm của tỉnh.
Qua kiểm tra, cơ quan chức năng đã phát hiện nhiều trường hợp dương tính với ma túy và vi phạm nồng độ cồn.
Đặc biệt còn phát hiện và bắt giữ nhiều vụ vận chuyển chất ma túy trái phép.
Việc duy trì thường xuyên nghiêm túc công tác kiểm tra, kiểm soát và xử lý nghiêm những người điều khiển phương tiện vi phạm.
Luật giao thông luôn được nhân dân đồng tình ủng hộ.
Việc tăng cường kiểm tra xử lý nghiêm người điều khiển phương tiện giao thông.
Sử dụng chất kích thích khi tham gia giao thông trên địa bàn tỉnh Hòa Bình đã đạt được những kết quả nhất định.
Qua đó góp phần làm giảm tai nạn giao thông do người điều khiển phương tiện giao thông.
Có sử dụng ma túy và rượu bia gây ra.
Thưa quý vị, trong thời gian gần đây trên tuyến quốc lộ 1A, hàng loạt tấm lưới chống lóa nằm trên dải phân cách.
Đoạn qua huyện Diễn Châu và Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Đã bị người dân lấy cắp hoặc tự ý tháo rỡ trái phép để làm nơi đi bộ qua đường.
Đây là hành vi phá hoại công trình giao thông, vi phạm pháp luật và gây nguy cơ mất an toàn trên tuyến quốc lộ 1A.
Ghi nhận của phóng viên trên tuyến quốc lộ 1A.
Đoạn từ thị trấn huyện Diễn Châu đến thị trấn Cầu Giát, huyện Quỳnh Lưu, khoảng hơn 20 km.
Nhiều tấm lưới chống lóa nằm trên giải phân cách giữa hai làn đường bị mất.
Đặc biệt có nhiều điểm cách vài ba mét lại mất một tấm lưới chống lóa.
Tình trạng này diễn ra phổ biến ở các xã Diễn Ngọc, Diễn Yên, Diễn Trường, huyện Diễn Châu và xã Quỳnh Giang của huyện Quỳnh Lưu.
Cái rào chắn này nó rất có lợi cho những người đi xe ban đêm.
Nhất là cây rào chắn bên trên thì lúc mình đi ngược chiều với nhau á thì cây xe bên kia thì nó không thể chiếu đèn sang bên này cho nên mình rất dễ đi.
Còn lúc nào chỗ nào mà nó mất cái rào chắn bên trên ấy thì mình đi rất là chói, đèn xe nó chiếu sang rất là khó đi.
Cho nên rất là ảnh hưởng những người đi xe ban đêm mà mất cái rào chắn này.
Theo giả soát thời gian gần đây trên tuyến quốc lộ 1A mất cắp 28 tấm lưới chống lóa đặt trên giải phân cách.
Ở các xã Diễn Trường, Diễn Yên, Quỳnh Giang.
Tình trạng này gây tiềm ẩn nguy cơ cao mất an toàn giao thông vào ban đêm đối với các phương tiện tham gia giao thông.
Một thực trạng khác tại các khu vực đông dân cư có nhiều nhà hàng, quán xá, gara ô tô.
Một số người dân đã tự ý tháo tấm chống lóa treo trên giải phân cách giữa đường để đi tắt sang đường.
Bất chấp nguy hiểm khi lưu lượng phương tiện lưu thông trên quốc lộ 1A là rất đông.

An toàn giao thông, tăng cường tuyên truyền cho người dân biết được mối nguy hiểm khi tự ý mở lối băng qua đường nhằm bảo đảm an toàn giao thông cho các phương tiện lưu thông trên tuyến quốc lộ 1A. Sáng nay, Ủy ban
tình trạng này gây tiềm ẩn nguy hiểm khi lưu lượng phương tiện lưu thông trên quốc lộ một a là rất đông
Dự án Alibaba Tân Thành Center City 1 do ông Nguyễn Ngọc Sự đứng tên chủ sở hữu đất và công ty cổ phần địa ốc Alibaba phân phối nền đất cho khách hàng.
Từ tháng 4 năm 2017 đến tháng 10 năm 2018, tại dự án này, công ty Alibaba đã phân phối 346 nền với tổng giá trị hơn 189 tỷ đồng và đã thu hơn 102 tỷ đồng.
Cũng theo cơ quan điều tra, khu đất đã hoàn thiện 80% cơ sở hạ tầng như làm đường, vỉa hè, dựng cột điện và trồng cây.
Ủy ban nhân dân xã Phú Mỹ xác định chủ đất chưa được cấp phép.
Cái phòng cháy rừng là triển khai lực lượng ngay để cho nó kịp thời, phối hợp chặt chẽ với kiểm lâm, kiểm tra công tác về an toàn phòng cháy chữa cháy của các chủ rừng.
Theo thống kê của tỉnh, mùa khô năm 2019, từ ngày 15 tháng 3 đến ngày 15 tháng 7.
Trên địa bàn đã xảy ra 54 vụ cháy rừng với tổng thiệt hại cháy hơn 63 hectare rừng.
Đặc biệt, chỉ trong vòng một tháng tính từ ngày 15 tháng 6 đến ngày 15 tháng 7.
Đã có 43 vụ cháy rừng.
Nguyên nhân chủ yếu là do người dân đốt thực bì gây cháy lan.
Vì vậy, tỉnh Quảng Trị đang triển khai đồng bộ nhiều giải pháp.
Để hạn chế tình trạng cháy rừng kéo dài.

Cho chủ rừng trong những cái thời điểm này không khai.

Ở bất cứ đâu.
Trong thời gian qua, nhiều vụ cháy rừng lớn gây thiệt hại về người và tài sản ở khu vực miền Trung liên tục xảy ra. Theo dự báo, mùa nắng nóng còn kéo dài, tình trạng khô hạn sẽ tăng cả về.
Thực tế này đòi hỏi công tác phòng chống cháy rừng trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Cần được phát huy cao độ nhằm hạn chế thấp nhất về người và tài sản do cháy rừng gây ra.
Tính cho đến ngày hôm nay, trên địa bàn tỉnh Nghệ An đã có 6 huyện công bố hết dịch tả lợn châu Phi.
Nghệ An cũng ghi nhận 3 huyện chưa có dịch là Nghĩa Đàn, thị xã Thái Hòa và thị xã Cửa Lò.
Sáu huyện của Nghệ An công bố hết dịch tả lợn châu Phi gồm Thanh Trương, Anh Sơn, Nam Đàn, Quỳ Hợp, Quỳ Châu và huyện Tân Kỳ.
Về tình hình lây lan, trong 20 ngày đầu tháng 7, trên địa bàn tỉnh Nghệ An đã phát hiện thêm 10 ổ dịch với 418 điểm dịch.
Tại các huyện Quế Phong, Đô Lương, Yên Thành, Diễn Châu, Quỳnh Lưu. Phức tạp nhất là tại Yên Thành và Quỳnh Lưu.
Vì thế các huyện đã công bố hết dịch không được chủ quan, phải thường xuyên theo dõi để kịp thời xử lý bởi dịch vẫn có nguy cơ tái phát.
Hôm nay tại thành phố Hồ Chí Minh, Bộ Xây dựng, Học viện Cán bộ Quản lý Xây dựng và Đô thị đã tổ chức khóa đào tạo.
Nâng cao năng lực về quản lý xây dựng và phát triển đô thị theo đề án 1961 cho các học viên là chủ tịch.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân các thành phố, thị xã.
Xã trực thuộc tỉnh và cán bộ quy hoạch cho chức danh này trên cả nước.
Khóa học diễn ra trong 4 ngày, các học viên được các chuyên gia của Bộ Xây dựng cung cấp các kiến thức mới.
Về quản lý quy hoạch, kiến trúc đô thị, quản lý hạ tầng kỹ thuật, quản lý rủi ro thiên tai.
Kỹ năng triển khai quản lý phát triển đô thị theo quy hoạch được duyệt.
Nguồn lực và vốn cho phát triển đô thị theo quy hoạch, quản lý đất đai, nhà ở và thị trường bất động sản.
Trao đổi kinh nghiệm quản lý phát triển đô thị, qua đó giúp lãnh đạo các tỉnh hạn chế những sai phạm.
Trong xây dựng, nâng cao nhận thức, năng lực quản lý, điều hành xây dựng phát triển đô thị Việt Nam.
Tạo sự thống nhất và đồng đều của công tác này trên cả nước.
Đề án đã đáp ứng được tính cấp thiết và khẳng định chủ trương đúng đắn của Đảng và Nhà nước ta.
Bệnh viện Đại học Y Dược Tp Hcm vừa mổ tim thành công cho một sản phụ đang có thai ở tuần thứ 33.
Đây là một ca bệnh khó và hiếm gặp trong y khoa.
Đối với phụ nữ mang thai.
Bệnh nhân là chị Nguyễn Thị Đại, 33 tuổi, quê ở Gò Công Đông, tỉnh Tiền Giang, công nhân khu chế xuất Tân Thuận, quận 7.
Bệnh nhân được chuyển đến từ bệnh viện Từ Dũ trong tình trạng bị hội chứng Marfan.
Một hội chứng bẩm sinh nguy hiểm có thể gây vỡ động mạch chủ và tử vong bất cứ lúc nào.
Trong khi đó, thai kỳ chỉ ở tuần thứ 33 suy nhược rất nặng.
Nếu không được phẫu thuật kịp thời sẽ nguy kịch đến tính mạng của người mẹ và em bé.
Đây là một trường hợp bóc tách động mạch chủ mà thuộc loại là bóc tách động mạch chủ loại nặng nhất.
Từ cái gốc động mạch chủ bóc tách dọc dọc dọc hết cái động mạch chủ mà đi đến cái động mạch đùi.
Đó là một trường hợp bóc tách rất nặng và có thể vỡ bất cứ chỗ nào.
Nhờ phẫu thuật kịp thời, hiện nay sức khỏe của người mẹ và em bé đã ổn định.
Trong khi đó, để cứu sống bệnh nhân, chi phí cho ca phẫu thuật thay van tim, thay ống ghép động mạch chủ bị rách hơn 400 triệu đồng.
Nhưng do hoàn cảnh gia đình khó khăn, bệnh viện đã giảm hơn 200 triệu đồng cho bệnh nhân và kêu gọi các mạnh thường quân tài trợ.
Thưa quý vị, tiếp sau đây là một tin vui đối với nền toán học của nước nhà.
Đó là trong kỳ thi Olympic Toán học quốc tế năm 2019 được tổ chức tại Vương quốc Anh.
Thì đội tuyển Việt Nam có 6 học sinh tham dự, cả 6 em đều đoạt giải, gồm 2 huy chương vàng và 4 huy chương bạc.
Huy chương vàng thì thuộc về em Nguyễn Nguyễn, trường Phổ thông Năng khiếu, Đại học Quốc gia Tp Hcm.
Và em Nguyễn Thuận Hưng, trường Trung học phổ thông chuyên Trần Phú, Hải Phòng.
Với kết quả đáng mừng này thì các em đã đưa Việt Nam vào top 10 nước có thành tích tốt nhất.
Kỳ thi Olympic Toán Quốc tế 2019 lần thứ 60 diễn ra từ ngày 16 đến ngày 21 tháng 7.
Đoàn Việt Nam có 6 thí sinh dự thi, cả 6 em đều đạt thành tích cao, gồm 2 huy chương vàng và 4 huy chương bạc.
Thành tích toàn đoàn xếp thứ 7 trong tổng số 112 đoàn tham gia và tăng 13 bậc so với năm ngoái. Study so hard and to become so skillful at doing hard mathematics problems. Chúng tôi đánh giá rất cao trình độ dạy và học toán của Việt Nam. Đoàn Việt Nam đã rất xuất sắc trong cuộc thi này. It's a model and it's a lesson for other countries. Các em học sinh có kỹ năng rất tốt, giải quyết các vấn đề hóc búa trong toán học. Dạ, thì con nghĩ rằng là con.

Đấy, cũng như là con có thể tìm được cho mình một ngôi trường thích hợp trong tương lai để con học. Điểm mới trong kỳ thi Olympic Toán quốc tế năm nay là đại diện giáo viên hướng dẫn huấn luyện cho các thí sinh cũng tham gia cuộc thi.
Thầy Trần Nam Dũng, Phó hiệu trưởng trường Phổ thông Năng khiếu Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh, đại diện cho đoàn Việt Nam đạt huy chương vàng.
Trước đây mình đi thi với tư cách là một học sinh thì nó rất là khác. Và bây giờ thì mình cũng ngồi vào thi cùng với học sinh.
Thì nó cũng có một cái cảm giác cực kỳ đặc biệt.
Riêng về mặt chuyên môn thì tôi nghĩ rằng đấy cũng là một cái điều rất là hay.
Các thầy có cái biết được cái tâm lý, biết được những cái hồi hộp, những cái khó khăn, những cái áp lực mà học sinh có thể thực sự sẽ gặp phải.
Ba đoàn đứng ở vị trí thứ nhất, nhì, ba tại Olympic toán quốc tế năm nay là Trung Quốc, Mỹ và Hàn Quốc.
Tiếp theo là Triều Tiên, Thái Lan, Nga, Việt Nam, Singapore, Serbia và Ba Lan.
Có 6 thí sinh đạt điểm tuyệt đối.
42 điểm, trong đó có 2 học sinh Trung Quốc, 2 học sinh Mỹ, 1 học sinh Hàn Quốc và 1 học sinh Ba Lan.
học đối bốn mươi hai điểm trong đó có hai học sinh trung quốc hai học sinh mỹ một học sinh ba lan

Yukiya Amano qua đời chỉ vài ngày trước khi ông xin từ chức vì lý do sức khỏe.
Trong bức thư ngắn gửi tới các nước thành viên thuộc IAEA, bộ phận thư ký của IAEA nêu rõ.
Với nỗi buồn sâu sắc nhất, văn phòng IAEA lấy làm tiếc phải thông báo Tổng Giám đốc Yukiya Amano đã qua đời.
Ông Yukiya Amano nắm giữ chức vụ Tổng Giám đốc IAEA vào năm 2009, thay thế người tiền nhiệm Mohamed ElBaradei.
Nhiệm kỳ thứ ba này của ông dự kiến kết thúc vào tháng 11 năm 2021.
Hiện chưa rõ ai sẽ thay thế ông Amano nắm giữ chức vụ này.